Tiếp tục với tình hình phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố vào chiều ngày 11 tháng 9 đã thông tin thêm về việc cấp thẻ xanh Covid.
Sử dụng ứng dụng kiểm soát người đi đường và tình hình điều trị f.
F, huy động F khỏi bệnh tham gia chống dịch.
Trong đó, điểm sáng được quan tâm là số ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh liên tục giảm mạnh.
Ghi nhận 188 ca trong ngày 10 tháng 9, thấp nhất trong 20 ngày qua.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua ngày thứ 20 thực hiện công điện 1099 của chính phủ.
Và chỉ thị 11 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đây cũng là ngày có số ca tử vong thấp nhất trong 20 ngày.
Cho thấy nỗ lực của cả hệ thống chính trị kiểm soát dịch Covid-19 sau hơn 3 tháng.
Kể từ khi bước vào đợt dịch thứ tư.
Đồng thời để chuẩn bị cho lộ trình thí điểm cấp thẻ xanh Covid cho người dân.
Ngành y tế thành phố cũng tiến hành xác nhận việc f tại nhà khói bệnh để cấp thẻ xanh.
Theo cái quy định của Bộ Y tế thì tất cả những người có xét nghiệm dương tính với SARS CoV-2.
Dù là bằng test nhanh hay bằng PCR.
Tức là thì đều được xem như là người mắc Covid.
Cái việc mà xác định thông tin những người F0 này đang điều trị tại nhà mà khỏi bệnh.
Để sau này nếu chúng ta cần có những thông tin để thực hiện cái thẻ xanh như các anh chị hỏi đó.
Thì chính quyền địa phương sẽ chịu trách nhiệm về các cái thông tin này.
Nhiều người dân lo lắng việc chậm cập nhật thông tin tiêm vaccine covid mười chín.
Vào hệ thống quản lý tiêm vaccine phòng covid mười chín quốc gia.
Khi thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị phương án áp dụng thẻ xanh Covid.
Thẻ vàng Covid thời gian tới.
Đối với vấn đề này, Sở Thông tin Truyền thông thành phố cho biết.
Việc chậm cập nhật dữ liệu tiêm chủng vaccine covid mười chín của người dân.
Sẽ không ảnh hưởng đến lộ trình cấp thẻ xanh Covid theo kế hoạch chung của thành phố.
Và sẽ có phương án giải quyết.
Bổ sung, điều chỉnh hoặc cập nhật nếu thấy thông tin của mình bị thiếu.
Sai hoặc là chưa đầy đủ thì đề nghị cập nhật theo hệ thống này.
Và Sở Thông tin Truyền thông, Sở Y tế sẽ tổ chức các lực lượng.
Để cập nhật bổ sung kịp thời.
Tức là quyền lợi của người dân, lợi ích chính đáng của người dân.
Sẽ được bảo đảm khi đã bổ sung cập nhật lên cổng thông tin Covid 19 thành phố.
Và cổng thông tin COVID-19 quốc gia.
Hiện nay, thành phố đang nghiên cứu một ứng dụng thống nhất.
Trong việc hỗ trợ phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh an toàn.
Trong điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố đã phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông và Bộ Y tế.
Liên thông kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia.
Thông qua nền tảng kết nối chia sẻ dữ liệu.
Trong đó, người dân sử dụng thống nhất một ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Để thực hiện các công việc như lấy mã qr để tham gia lưu thông.
Khai báo y tế hay xét nghiệm.